Tại thị xã Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với chính quyền tỉnh bạn tổ chức hội nghị xúc tiến tiêu thụ đối với vải thiều và các sản phẩm nông sản, văn hóa du lịch của địa phương.
Đây là năm thứ ba hoạt động xúc tiến thương mại được tổ chức tại một địa phương có nhiều cửa khẩu với Việt Nam và hàng năm có tới một nửa sản lượng hoa quả của Trung Quốc nhập khẩu qua các cửa khẩu của Bằng Tường.
Năm 2019, sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang ước đạt 150 tấn và sẽ có khoảng 50% sản lượng xuất khẩu.
Tỉnh Bắc Giang xác định Trung Quốc vẫn là thị trường truyền thống và quan trọng của quả vải thiều tươi.
Để đáp ứng yêu cầu mới về kiểm soát nông sản nhập khẩu, tỉnh Bắc Giang đã đăng ký được chấp thuận 149 mã vùng trồng, cơ sở đóng gói.
Tại hội nghị, chính quyền thị xã Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây cũng đã khẳng định sẽ tạo mọi điều kiện để vải thiều của Việt Nam, trong đó có vải thiều của tỉnh Bắc Giang nhập khẩu về thị trường trong nước.
Trong khuôn khổ của hoạt động này, các doanh nghiệp của tỉnh Bắc Giang và doanh nghiệp thương nhân Trung Quốc cũng đã trao đổi và thống nhất một số nội dung trong việc hợp tác tiêu thụ vải thiều.